5 năm vừa qua, thực hiện nghị quyết của Đại hội Đảng bộ Bộ đội Biên phòng tỉnh lần thứ 12.
Đồng thời triển khai nghị quyết số 33 của Bộ Chính trị khóa 12 về chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh đã đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
5 năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã tiến hành đồng bộ các biện pháp quản lý.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, trực tiếp tham gia phân giới cắm mốc.
Phối hợp với lực lượng bảo vệ biên giới nước bạn tuần tra chung, diễn tập liên hợp.
Duy trì thực hiện các hiệp ước quy chế biên giới.
Trong nhiệm kỳ mới, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh sẽ tiếp tục tăng cường và đổi mới các biện pháp.
Về bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, quan tâm đầu tư xây dựng bộ đội biên phòng tỉnh cách mạng.
Chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại hơn.